Bộ Y tế đã có thông báo mới nhất về trường hợp trẻ mắc chứng đầu nhỏ tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Nghi liên quan tới virus Zika đầu tiên tại Việt Nam.
Theo đại diện Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, sau khi có kết quả xét nghiệm lần 2 ngày 26 tháng 10.
Bộ Y tế đã phối hợp với Văn phòng Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Và các cơ quan có liên quan tổ chức cuộc họp trực tuyến với văn phòng WHO.
Tại khu vực Manila, Philippines và văn phòng WHO Thái Lan.
Để xác định nguyên nhân trường hợp trẻ mắc chứng đầu nhỏ.
Qua quá trình xem xét về bệnh cảnh lâm sàng và dựa trên kinh nghiệm của WHO.
Cũng như việc xác định hai trường hợp trẻ mắc chứng đầu nhỏ do virus Zika tại Thái Lan.
Hội nghị đã đi đến kết luận.
Đây là trường hợp trẻ có triệu chứng dị tật bẩm sinh mắc chứng đầu nhỏ.
Có nhiều khả năng liên quan đến virus Zika và cũng là trường hợp đầu tiên ở Việt Nam.
Với việc phát hiện trường hợp trẻ đầu tiên ở Việt Nam bị mắc chứng đầu nhỏ do virus Zika.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng tiếp tục khẳng định virus Zika đã lưu hành tại Việt Nam.
Do đó, Bộ Y tế khuyến cáo phụ nữ đang mang thai và dự định có thai.
Không nên đi đến vùng dịch khi không thực sự cần thiết.
Trong trường hợp phải đi đến các vùng có dịch, cần tìm hiểu kỹ các thông tin về dịch bệnh.
Và các điều kiện chăm sóc y tế, đồng thời áp dụng các biện pháp phòng chống muỗi đốt.
Để tránh lây nhiễm virus Zika.